Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chính phủ tiếp tục phiên họp thường kỳ tháng 3 năm 2023.
Bàn về giải pháp phát triển và triển khai kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Tại phiên họp chiều nay, các thành viên chính phủ đã đưa ra các giải pháp thúc đẩy tăng trưởng.
Trong những tháng còn lại của năm 2017, trong bối cảnh vừa phải thúc đẩy nhanh quá trình tái cơ cấu.
Lại nền kinh tế, vừa phải bảo đảm mục tiêu tăng trưởng nhanh, ổn định và phát triển bền vững.
Trong quý 1, tình hình sản xuất nông nghiệp phục hồi và phát triển, tăng trưởng dịch vụ đạt khá.
Du lịch phát triển mạnh, chỉ số giá tiêu dùng đang có xu hướng giảm dần và trong tầm kiểm soát.
Các cân đối lớn về tài chính, tiền tệ, tín dụng cơ bản được bảo đảm.
Thị trường tiền tệ, tín dụng và hoạt động ngân hàng diễn biến tích cực.
Thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài tăng cao.
Môi trường kinh doanh tiếp tục được cải thiện, số lượng doanh nghiệp đăng ký mới tiếp tục tăng.
Tuy nhiên, khu vực công nghiệp và xây dựng chỉ tăng 4,17%, thấp hơn nhiều so với cùng kỳ.
Nguyên nhân là do hầu hết các ngành công nghiệp đều có mức tăng trưởng thấp hơn so với cùng kỳ.
Trong đó, công nghiệp chế biến, chế tạo tăng chậm, chỉ đạt 8,3%, thấp hơn so với cùng kỳ là 8,9%.
Công nghiệp khai khoáng giảm mạnh với mức giảm 10% so với cùng kỳ năm trước.
Riêng khai thác dầu thô giảm 14,9%, nhưng đây là mức giảm nằm trong kế hoạch.
Do mục tiêu cả năm.
Năm 2017, đối với sản lượng dầu thô khai thác trong nước là 12,28 triệu tấn.
Thấp hơn 2,92 triệu tấn so với cùng kỳ.
Do vậy, tổng sản phẩm trong nước quý I năm 2017 tăng 5,1.
Thấp hơn so với cùng kỳ năm 2016 là 5,4.
Tại phiên họp, các thành viên chính phủ cũng đưa ra các giải pháp thúc đẩy tăng trưởng.
Trong ba quý còn lại, trong bối cảnh vừa phải thúc đẩy nhanh quá trình.
Tái cơ cấu lại nền kinh tế gắn với nâng cao chất lượng, hiệu quả.
Năng lực cạnh tranh, chuyển đổi mô hình kinh tế đang ở giai đoạn mới bắt đầu.
Vừa phải bảo đảm mục tiêu tăng trưởng nhanh, ổn định và phát triển bền vững.
Các giải pháp chỉ đạo điều hành kinh tế cần kết hợp giữa giải pháp ngắn hạn.
Với trung và dài hạn.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương cần khẩn trương nghiêm túc.
Triển khai thực hiện các chương trình hành động đã ban hành, kiên định.
Điều hành chính sách tiền tệ theo hướng chủ động, linh hoạt, cải cách thương mại.
Chính sách tiền tệ và đặc biệt là theo dõi sát diễn biến tình hình.
Để có giải pháp kịp thời và chủ động hơn mà cụ thể cần tái cơ cấu.
Hệ thống ngân hàng thương mại.